Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức cuộc họp trực tuyến với Ban chỉ đạo cấp quốc gia.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 với 63 địa phương trên cả nước.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ chủ trì cuộc họp.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đề xuất Bộ Giáo dục và Đào tạo báo cáo lên Ban chỉ đạo quốc gia.
Phòng chống dịch covid mười chín và Chính phủ cho dừng tổ chức thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, từ đó có phương án xét đặc cách tốt nghiệp cho tất cả các thí sinh.
Đồng quan điểm, lãnh đạo tỉnh Quảng Nam cũng nêu những khó khăn mà tỉnh đang gặp phải.
Trước những diễn biến dịch bệnh ngày càng phức tạp, phía Quảng Nam đưa ra 3 phương án.
Nếu đến ngày 6 tháng 8 dịch bệnh được kiểm soát tốt ở địa phương.
Quảng Nam sẽ tổ chức kỳ thi như bình thường. Phương án 2.
Có thể cho Quảng Nam thi sau một tháng so với các địa phương khác bằng đề thi dự phòng. Phương án 3.
Nếu diễn biến dịch còn phức tạp thì địa phương xin cơ chế như Đà Nẵng.
Với những thí sinh có nguyện vọng xét tuyển đại học, đề nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Làm việc với các cơ sở giáo dục đại học xem xét tạo điều kiện cho các thí sinh có phương án xét phù hợp.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ghi nhận ý kiến để báo cáo chính phủ.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.